Tại Hà Nội, Think Playground phối hợp với Quỹ hỗ trợ phát triển thanh niên và Ban Quản lý Di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Đã tổ chức sự kiện Vương quốc tái chế, thu hút rất nhiều em nhỏ tới vui chơi và khám phá.
Sự kiện được tổ chức nhằm mang đến cho trẻ nhỏ ở Hà Nội một cái Tết thiếu nhi ý nghĩa nhất.
Tạo ra một không gian vui chơi thú vị, thúc đẩy sự sáng tạo và trí tưởng tượng của trẻ.
Bằng việc mang đến những vật liệu tái chế thú vị như lốp xe, thùng các tông, rơm rạ, mẩu gỗ.
Với một không gian trong lành mát mẻ, điện Kính Thiên hiện lên như một vương quốc đầy thơ mộng.
Tách biệt hoàn toàn với sự nóng nực, gay gắt ngoài phố phường.
Không chỉ vậy, việc chơi với các hiện vật tái chế cũng là một hoạt động ý nghĩa.
Nhằm lan tỏa thông điệp bảo vệ môi trường và khuyến khích sự gắn kết của cộng đồng.
Khi trẻ em có cơ hội cùng nhau tìm hiểu, khám phá công năng mới của đồ vật bị bỏ đi.